Tối qua ngày 14 tháng 7, một bé gái 8 tuổi bị lạc gia đình, không nhớ đường về đã được các chiến sĩ.
Thuộc đội cảnh sát giao thông An Lạc, phòng cảnh sát giao thông công an tp Hcm phát hiện.
Và hỗ trợ đưa về trả lại cho gia đình trong sự vỡ òa cảm xúc của người thân.
Cụ thể vào khoảng 19 h 30 phút ngày 14 tháng 7, tổ tuần tra đội cảnh sát giao thông An Lạc.
Thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1 theo sự phân công của ban chỉ huy.
Khi đi tuần tra ngang qua địa chỉ số B4/11 đường quốc lộ 1, xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Thì phát hiện một bé gái khoảng 8 tuổi đi lang thang trên đường với nét mặt sợ hãi.
Qua xác minh nhanh, cha mẹ cháu bé cũng đang đi tìm khắp nơi.
Sau đó, công an xã Tân Kiên đã liên hệ với người thân của cháu bé để đến đón về.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, cha mẹ cháu bé đã đến công an xã Tân Kiên để đón cháu bé.
Tổ tuần tra cùng công an xã Tân Kiên đã tiến hành bàn giao bé gái cho cha mẹ.
Với tinh thần trách nhiệm cao, cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông đã làm đẹp thêm hình ảnh.
Người chiến sĩ công an nhân dân trong lòng nhân dân.
Nhận được tin báo có ngư dân gặp nạn trên biển, Bộ đội Biên phòng Bến Tre tức tốc cử tàu.
Đang làm nhiệm vụ để ra ứng cứu và việc kịp thời này cũng đã cứu sống ngư dân đang gặp tai nạn.
Bộ đội biên phòng Bến Tre nhận được tin báo xảy ra tai nạn trong lúc làm việc trên biển.
Là anh Phạm Thanh Cường, sinh năm 2000, quê quán huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Bị gãy xương đùi khi đang đánh bắt hải sản trên tàu cá BT 97286 TS do bà Huỳnh Thị Bích Phương.
Ngụ huyện Ba Tri, tỉnh Bến Tre làm chủ.
Khi đó tàu đang cách bờ khoảng 200 hải lý, đang trên đường đưa người bị nạn vào bờ.
Thì phương tiện gặp sóng to gió lớn.
Chủ tàu liền báo tin cho hải đội biên phòng 2 bộ đội biên phòng tỉnh Bến Tre cơ động ra vị trí tiếp ứng cứu.
Tàu tuần tra đơn vị nhanh chóng tiếp cận hiện trường tiến hành các biện pháp sự cố ban đầu.
Và đưa người bị nạn vào bờ an toàn để tiếp tục cấp cứu điều trị.
Kính thưa quý vị, theo thống kê ban đầu của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cà Mau.
Từ ngày 3 đến ngày 13 tháng 7, mưa lớn kéo dài kèm theo dông lốc và kết hợp với triều cường.
Đã làm cho một người chết, một người bị thương và gây thiệt hại về tài sản gần 10 tỷ đồng.
Và cũng như là trước những ảnh hưởng nặng nề do thiên tai gây ra thì cấp ủy chính quyền.
Lực lượng công an, quân đội và các tổ chức.
Xã hội đang ra sức khắc phục hậu quả, ổn định cuộc sống cho bà con.
Từ ngày 3 đến ngày 13 tháng 7, dông lốc đã làm chìm 7 phương tiện khai thác thủy sản.
Sập, tốc mái, hư hỏng gần 1.100 căn nhà, phần lớn thuộc ba huyện Cái Nước, Đầm Dơi và Trần Văn Thời.
Làm sập đổ ngã hư hỏng 33 công trình gồm nhà kho, trường học, nhà văn hóa, trụ sở ấp.
Ban chỉ huy quân sự xã, cầu giao thông nông thôn, trụ điện, ba nô tuyên truyền, cổng chào.
và gây đổ ngã hàng chục cây xanh, cây gỗ lớn ven đường.
Về sản xuất, thiên tai đã làm ảnh hưởng gần 700 hectare lúa, hoa màu của người dân.
Chủ yếu tại hai huyện U Minh và Trần Văn Thời.
Ngoài ra tại nhiều địa phương thuộc huyện Trần Văn Thời, U Minh, triều cường cũng gây ngập.
Hàng trăm căn nhà của người dân, ảnh hưởng đến việc đi lại, sinh hoạt, sản xuất của bà con.
Thời tiết cực đoan cũng khiến tình trạng sạt lở bờ sông trên địa bàn tỉnh gia tăng.
Trong 10 ngày qua xảy ra hơn 10 vụ sạt lở với chiều dài gần 200 mét.
Trong đó có hơn 120 mét đường bê tông.
Đặc biệt, mưa dông kết hợp triều cường đã uy hiếp trực tiếp tuyến đê biển Tây đi qua địa bàn tỉnh Cà Mau.
Tại đoạn đê biển Tây thuộc xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời.
Có thời điểm triều cường cao khoảng 1,7 mét, gần bằng mặt đê.
Sóng đánh trực diện vào thân đê khiến đai rừng phòng hộ không còn.
Xuất hiện ba vị trí sạt lở mới nghiêm trọng với tổng chiều dài hơn 100 mét.
Hiện nước tràn vào bên trong đê cũng đe dọa khoảng 270 hectare đất sản xuất nông nghiệp.
Và 200 hộ dân sống gần ven đê.
tại đoạn đê biển tây thuộc xã khánh bình tây huyện triều cường cao khoảng một bảy mét gần bằng mặt đê
sóng đánh trực diện vào thân đê khiến đai rừng phòng hộ không còn xuất hiện ba vị trí sạt lỡ mới nghiêm trọng với tổng chiều dài hơn một trăm linh mét
hiện nước tràn vào bên trong đê cũng đe dọa khoảng một trăm bảy mươi hectare đất sản xuất nông nghiệp

Cao trình đê là dương 3 nhưng mà nó vẫn tràn qua.
Tỉnh đang tập trung ưu tiên chỉ đạo mấy cái việc.
Thứ nhất là ưu tiên đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho người dân.
Nhiệm vụ thứ hai đặc biệt quan tâm là tập trung xử lý các cái tình huống nguy hiểm.
Ở các cái công trình ven biển, đặc biệt là cái đê biển.
Thời điểm hiện tại, tỉnh Cà Mau đã huy động hàng trăm lực lượng nỗ lực gia cố đê.
Bằng các biện pháp tạm thời nhằm khắc phục các vị trí sạt lở, tránh nguy cơ vỡ đê.
Tuy nhiên, công tác này cũng gặp khó khăn do điều kiện thời tiết bất lợi.
Song song công tác hộ đê, tỉnh cũng tổ chức nhiều đoàn đến thăm hỏi, động viên.
Tặng quà cho các hộ dân bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Tuyên truyền vận động bà con chủ động ứng phó các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Có thể tiếp diễn trong thời gian tới.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
Tiến hành khám xét nơi ở và nơi làm việc của ông Lê Minh Khánh.
Trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Thuận Nam.
Để điều tra làm rõ về hành vi vi phạm quy định trong quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, trong năm 2020.
Khi đương nhiệm chức vụ trưởng phòng giáo dục và đào tạo huyện Thuận Nam, Lê Minh.
Đã trực tiếp nghiệm thu 41 TV để phục vụ công tác giảng dạy.
Tại một số trường học trên địa bàn huyện Thuận Nam.
Theo chủ trương của Ủy ban nhân dân huyện đề ra.
Trong quá trình thanh kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện.
Tv trên không đảm bảo tiêu chuẩn theo chủ trương được phê duyệt.
Gây thiệt hại hơn 290 triệu đồng cho nhà nước.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận.
Đang hoàn tất hồ sơ và tống đạt lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Lê Minh Khánh theo quy định của pháp luật.
vi liều lĩnh sẵn sàng chống trả khi bị truy đuổi
Tượng có hành vi bơm, hút cát trái phép và đây là các đối tượng tinh vi, liều lĩnh, sẵn sàng chống trả khi bị truy đuổi. Tổ công tác phòng cảnh sát đường thủy đi tuần tra kiểm soát trên tuyến sông Đồng Nai.
Đến đoạn thuộc phường Long Phước, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bắt quả tang nhiều đối tượng đang bơm hút cát trái phép tại khu vực gần cầu cao tốc Long Thành Dầu Giây.
Khi công an tiếp cận các ghe đang hút cát, các đối tượng tính đánh chìm phương tiện.
Và nhảy xuống sông bơi về phía tỉnh Đồng Nai.
Tuy nhiên chưa được bao xa thì đã bị cảnh sát truy đuổi bắt giữ.
Tăng vật tạm giữ gồm hai ghe hút cát và hai xà lan cùng hơn 40 mét khối cát.
Hiện phòng cảnh sát đường thủy đang củng cố hồ sơ tài liệu.
Mở rộng đấu tranh điều tra làm rõ toàn bộ hành vi vi phạm để xử lý nghiêm theo quy định.
Ngày 15 tháng 7, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tổng kết hoạt động sau 6 năm thí điểm.
Ban quản lý an toàn thực phẩm và đồng thời đánh giá khách quan toàn diện.
Chính xác kết quả đạt được trong quá trình tổ chức hoạt động của bang.
Ủy ban Nhân dân thành phố đã kiến nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép thành lập Sở An toàn thực phẩm trực thuộc.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố, việc thành lập mô hình thí điểm ban quản lý an toàn thực phẩm.
Đã giải quyết hạn chế về cơ chế phối hợp giữa các sở ban ngành và đầu mối chịu trách nhiệm.
Trước Ủy ban Nhân dân tp hcm về công tác quản lý an toàn thực phẩm.
Việc kết hợp lực lượng quản lý từ ba cơ sở y tế, công thương, nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Không làm tăng biên chế nhưng đã làm tăng hiệu quả trong phân công xử lý công việc.
Khi chỉ còn một đầu mối, chỉ có một cơ quan quản lý an toàn thực phẩm cấp thành phố.
Tiến hành thanh tra kiểm tra các cơ sở với tần suất theo quy định, tránh chồng chéo giữa các cơ quan quản lý nhà nước.
Ủy ban Nhân dân thành phố đánh giá sự sáng tạo của mô hình tổ chức đội quản lý an toàn thực phẩm liên quận quyện.
Và chợ đầu mối đã tác động tích cực đến hiệu quả quản lý an toàn thực phẩm trên địa bàn tp hcm.
Vì vậy, từ mô hình thí điểm, Ban Quản lý An toàn thực phẩm Tp hcm.
Ủy ban Nhân dân thành phố kiến nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép chính thức hóa mô hình thí điểm.
Cụ thể, trên cơ sở Ban Quản lý An toàn thực phẩm cho phép Tp Hcm thành lập Sở An toàn thực phẩm.
Là cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban Nhân dân Tp hcm, có chức năng tham mưu giúp chính quyền Tp hcm.
Thực hiện chức năng quản lý nhà nước về an toàn thực phẩm trên địa bàn.
Nhằm sẵn sàng đáp ứng thu dung, điều trị sốt xuất huyết đang gia tăng.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đã yêu cầu ngành y tế chuẩn bị nguồn lực về nhân sự.
Trang thiết bị y tế và cơ sở vật chất theo từng tình huống cụ thể.
Và ngành y tế đã đưa ra 3 tình huống để xây dựng kịch bản ứng phó.
Tương ứng với các số ca mắc sốt xuất huyết.
Ở tình huống 1, dự kiến có dưới 300 ca nhập viện mới mỗi ngày.
Dưới 2 ca đang điều trị nội trú và dưới 200 ca nặng tại các bệnh viện.
Ngành y tế sẽ ưu tiên điều trị các trường hợp nặng tại các bệnh viện.
Tổng số giường bệnh là hơn 2.400 giường, 260 giường hồi sức tích cực tại 14 bệnh viện.
Với 300 bác sĩ và 600 điều dưỡng, 160 bác sĩ chuyên khoa hồi sức.
Tình huống 2, tương ứng từ 300 đến 600 ca nhập viện mới mỗi ngày.
ca điều trị nội trú và từ 200 đến 400 ca nặng tại các bệnh viện.
Tổng số giường bệnh là 4 và 410 giường hồi sức tích cực.
Tình huống ba là khi thành phố có từ 4 đến 6 ca điều trị nội trú.
Sở Y tế tp hcm đề nghị các bệnh viện ra soát lại các nguồn lực.
Trang thiết bị, vật tư tiêu hao, hóa chất, xét nghiệm nhân sự.
Xây dựng kế hoạch tiếp nhận điều trị ca mắc sốt xuất huyết.
Theo từng giai đoạn và tình huống cụ thể.